Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng. Từ đầu nhiệm kỳ 2020-2025 đến nay, Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương trực tiếp tổ chức 4 lớp bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng cho trên 1.000 đồng chí.
Lớp bồi dưỡng thứ năm này tiếp tục cập nhật những kinh nghiệm, kỹ năng, phương pháp thực tiễn gắn với lý luận về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, nhất là vận dụng trong tình hình hiện nay đối với lực lượng công an nhân dân. Trong lĩnh vực kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, ở đây mang tính chất toàn diện.

Trình độ chính trị, trình độ nghiệp vụ, trình độ pháp luật và thậm chí còn có kinh nghiệm, trải nghiệm trong thực tiễn thì chúng ta mới đảm bảo được công việc. Mà đặc biệt nhất là thanh tra, kiểm tra, mà đặc biệt kiểm tra thi hành kỷ luật Đảng liên quan rất nhiều đến cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Nếu như chúng ta không chuyên cần, chúng ta không có một trình độ mà chính trị, nghiệp vụ, pháp luật và kinh nghiệm trải nghiệm tốt thì tôi nghĩ rằng rất khó hoàn thành.
Trong 5 ngày tham gia lớp bồi dưỡng, hơn 400 đại biểu là phó chủ nhiệm thường trực, phó chủ nhiệm chuyên trách, phó chủ nhiệm kiêm chức, ủy viên chuyên trách Ủy ban kiểm tra cấp ủy công an các đơn vị địa phương và cán bộ của cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an nhân dân sẽ được nghe các giảng viên, báo cáo viên giới thiệu 11 chuyên đề trọng tâm.
Một chuyên đề thảo luận về công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, qua đó nâng cao năng lực và hiệu quả công việc của cán bộ kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Sáng nay.
24 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình phối hợp số 09 của Bộ Công an với Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức thành viên về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn 2013-2023. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có đồng chí Hoàng Công Thủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sau 10 năm chương trình phối hợp số 09 được ban hành triển khai thực hiện, công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.
Quốc trong tình hình mới đã được các cấp thành phố Hà Nội đồng loạt triển khai có hiệu quả.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân với mặt trận Tổ quốc thành phố và các ban ngành đoàn thể các cấp được đẩy mạnh.
Nhiều mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được xây dựng, củng cố và nhân rộng.
Phù hợp với đặc điểm của từng đơn vị địa phương, phát huy sức mạnh, tiềm lực to lớn của toàn hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Trong xây dựng thế trận an ninh nhân dân, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường thuận lợi, thúc đẩy kinh tế xã hội thủ đô ngày càng phát triển.
Thay mặt Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương, Trung tướng Lê Quốc Hùng, trưởng Ban chỉ đạo.
Biểu dương những kết quả đã đạt được trong công tác phối hợp của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội và Công an thành phố với các tổ chức thành viên trong 10 năm qua.
Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, Công an thành phố Hà Nội cần tiếp tục phối hợp với Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên.
Tích cực tham mưu Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo hướng dẫn triển khai thực hiện các nội dung chương trình phối hợp từ thành phố tới cấp cơ sở.
Giai đoạn 2023-2033 phù hợp với tình hình thực tiễn.
Thưa quý vị, Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 thì có ý nghĩa quan trọng với người dân Việt Nam, thể hiện truyền thống hiếu nghĩa, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Thể hiện sự biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh, công hiến của thương binh, liệt sĩ và người có công với đất nước.
Thế nhưng mà bất chấp đạo lý ấy, nhiều đối tượng vẫn không ngừng chống phá, xuyên tạc bản chất, ý nghĩa sự hy sinh cao cả đó.
Để nhận rõ hơn về những thủ đoạn này, mời quý vị khán giả cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
bảy mươi sáu năm qua đảng nhà nước ta đặc biệt là đảng nhà nước ta đặc biệt là đảng nhà nước ta đặc biệt là đảng nhà nước ta đặc biệt là đảng
Biệt quan tâm thực hiện chính sách thương binh liệt sĩ và người có công, tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh, cống hiến của thương binh liệt sĩ và người có công với đất nước.
Tuy nhiên, vẫn là chiêu bài hai mặt.
Khi chúng ta thực hiện tốt chính sách đối với người có công, các thế lực thù địch phản động trong và ngoài nước bằng mọi thủ đoạn xảo trá đã xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước ta đối với người có công nhằm kích động, chống phá Đảng, Nhà nước.
Từ đó hòng chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Tri ân những người có công với cách mạng và đất nước chỉ là hình thức để tuyên truyền.
Hay vu khống, Đảng, nhà nước ta lãng quên, không quan tâm đến thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng.
Bất chấp đạo lý, trên nhiều trang mạng xã hội, diễn đàn, các thế lực thù địch, phân tử bất mãn luôn tìm mọi âm mưu, thủ đoạn để xuyên tạc, chống phá, hạ thấp sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, thương binh trong quá trình giải phóng dân tộc. Chúng phủ nhận và xuyên tạc cái sự.
hai bảy trăm linh thương binh và trình tổ tướng chính phủ cấp bằng tổ quốc huy công đối với hai bốn trăm linh liệt sĩ

Đã trở thành phong trào tự giác, tự tâm, góp phần bù đắp những mất mát của thương binh, bệnh binh, liệt sĩ và gia đình có công với cách mạng. Bộ Lao động Xã hội đã phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và các địa phương để xem xét toàn diện đối với 7.000 hồ sơ, và đến nay cũng đã trình các cấp có thẩm quyền là xem xét công nhận đối với 2.700 thương binh và trình Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với 2.400 liệt sĩ. Chúng ta đã ngày càng làm tốt hơn cái lĩnh vực công tác này, từ cái việc mà hoàn thiện các cái thể chế chính sách để chăm sóc tốt hơn các cái thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Và chúng ta luôn luôn có một cái chỉ tiêu hướng tới, đó là làm sao cái thu nhập của các cái thương bệnh binh.
Gia đình chính sách ở trên địa bàn ấy, thì ít nhất nó phải bằng hoặc là cao hơn cái mức bình quân tối thiểu trên địa bàn.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Trong những ngày tháng 7 thiêng liêng này, các ngành, các cấp và nhân dân cả nước.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực để tri ân, đền ơn đáp nghĩa.
Từ dân hương tại các địa chỉ lịch sử, nghĩa trang liệt sĩ đến thăm hỏi, tặng quà.
Và khám chữa bệnh miễn phí cho thân nhân gia đình liệt sĩ, người có công.
Tất cả thể hiện sự trân trọng, biết ơn đối với những người đã cống hiến.
Hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Sương máu nhiều thế hệ đã đổ để tạc nên dáng hình đất nước hôm nay.
Sự hy sinh quên mình vì nền độc lập tự do của dân tộc, vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Của các anh hùng liệt sĩ, những thương bệnh binh, người có công với cách mạng.
Sẽ mãi là những tượng đài lịch sử bất tử trong mỗi người dân Việt Nam.
Những luận điệu xuyên tạc, phủ nhận thành quả cách mạng nhằm phá vỡ khối đại đoàn kết dân tộc.
Chống phá Đảng, nhà nước chỉ càng bộc lộ rõ bản chất bất nhân của các thế lực thù địch phản động.
Đi ngược lại với lợi ích chung của dân tộc.
Mỗi chúng ta cần nêu cao tinh thần cảnh giác và kiên quyết đấu tranh ngăn chặn.
Đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.